Sau công văn của Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch yêu cầu chấn chỉnh các hoạt động cúng bái và dâng sao giải hạn biến tướng.
Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã có công văn yêu cầu các chùa chỉ tổ chức lễ cầu an chứ không tổ chức lễ dâng sao giải hạn.
Tránh mê tín dị đoan, tránh các yếu tố mang hình thức dịch vụ tâm linh. Ngay khi được ban hành, văn bản này đã nhận được nhiều sự ủng hộ từ nhiều phía.
Chùa Phúc Khánh nằm trên quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, luôn được coi là điểm nóng nhất về lễ cầu an, dâng sao giải hạn những năm trước.
Khác với mọi năm, năm nay nhà chùa thực hiện đúng công văn của Giáo hội Phật giáo Việt Nam là chỉ tổ chức lễ cầu an cho nhân dân, không cúng dâng sao giải hạn.
Mọi năm thì cũng tầm này là cũng đến để là đăng ký dâng sao giải hạn thì cũng rất là đông ấy, nhưng mà năm nay thì mọi người đến thì cũng trật tự hơn, cũng yên ả hơn mọi năm.
Thực ra là cái gì mà nhà Phật từ trước đến nay cho làm thì mình nên duy trì để bảo tồn cái văn hóa.
Còn những cái gì mà ngoài cái sách của nhà Phật thì là mình cũng không nên để đảm bảo cái tính là không mê tín dị đoan.
Đề nghị chấn chỉnh tình trạng biến tướng cúng sao giải hạn trong dịp Tết cổ truyền Xuân Canh Tý.
Cũng nhận được sự ủng hộ từ người dân và các chuyên gia văn hóa.
Theo tôi là bỏ cái giải hạn đi là rất đúng, đúng với cái nghi lễ, cái nghi thức của Phật giáo.
Và chúng ta cầu an cho muôn dân, cho đất nước, cho tổ quốc, cho tất cả mọi người.
Làm gì có cái chuyện mà dâng sao để giải rồi đến khi mà ban được phúc lành.
Nếu mà như vậy thì chẳng lẽ người có tiền thì họ dâng sao nhiều thì họ được phúc lành nhiều à?
Rồi người nghèo không dân sao không có tiền.
Được phúc lành à, thì đó là hoàn toàn sai với tinh thần của Đức Phật dạy.
Cho nên xin rằng mọi người hãy yên tâm, chiếu cố theo thông điệp của giáo hội.
Đưa ra một cách rất là tuyệt vời trong năm nay để chúng ta tiến lên một bậc văn minh hơn.
Thực tế, dâng lễ cúng sao giải hạn là vấn đề liên quan đến tâm lý của người dân.
Vì vậy, để chuyển biến từ gốc rễ thì các cơ quan hữu quan, cơ sở tôn giáo, thờ tự.
Cần tiếp tục tăng cường tuyên truyền để người dân hiểu ý nghĩa đích thực của thực hành tín ngưỡng.